Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Trung tâm Quản lý đường hầm sông Sài Gòn.
Làm chủ đầu tư dự án lắp 34 cổng thu phí ô tô vào trung tâm.
Có mức tổng đầu tư vào khoảng 250 tỷ đồng, dự án lắp đặt 34 cổng thu phí ô tô này.
Nhằm giải quyết vấn đề ùn tắc giao thông trong nội đô thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, các khu vực trung tâm tp hcm bao gồm quận 1, 3 và giáp ranh quận 5, 10.
Sẽ là địa điểm thực hiện dự án.
Dự án do Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn làm chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư dự kiến 250 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2020.
Phạm vi vành đai thu phí bao gồm các tuyến đường Hoàng Sa dọc theo bờ kênh Thị Nghè.
Nhiêu Lộc, đường Nguyễn Phúc Nguyên giao với đường Cách mạng tháng 8, đường 3 tháng 2.
Đường Lê Hồng Phong, đường Lý Thái Tổ, đường Nguyễn Văn Cừ, đường Võ Văn Kiệt, đường Tôn Đức Thắng.
Dự án sẽ triển khai hệ thống thu phí trên một vành đai khép kín.
Bao gồm hệ thống 34 cổng thu phí đa làng không dừng và một trung tâm điều hành.
Có nhiệm vụ kết nối với các cổng thu phí, xử lý thông tin và điều hành quản lý.
Các hoạt động thu phí của hệ thống.